Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Hạ viện Kazakhstan Nurlan Nigmatulin.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan thăm chính thức Việt Nam từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 11.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì lễ đón trọng thể Chủ tịch Hạ viện Kazakhstan.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm trao đổi sâu rộng về hợp tác song phương trên tất cả các lĩnh vực.
Và quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp, cam kết cùng nhau phát triển quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp.
Tương xứng với mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt Việt Nam Kazakhstan.
Tại cuộc hội đàm, hai chủ tịch Quốc hội vui mừng nhận thấy, sau 27 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Quan hệ Việt Nam Kazakhstan đang phát triển tốt đẹp, mong muốn cùng với quan hệ chính trị tốt đẹp.
Hai bên cần tập trung thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại.
Chủ tịch Hạ viện Kazakhstan đề nghị ưu tiên tập trung.
Thúc đẩy vào những lĩnh vực Việt Nam có thế mạnh và Kazakhstan có nhu cầu như công nghiệp nhẹ, công nghiệp thực phẩm.
Dệt may, tập trung trao đổi, thúc đẩy thương mại các mặt hàng nông sản có thế mạnh và bổ trợ lẫn nhau.
Tìm thêm cơ hội, khả năng mới khai thác tiềm năng, lợi thế của Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu.
Thúc đẩy phổ biến thông tin về các ưu đãi của hiệp định đến cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Nhằm mở rộng cơ cấu hàng xuất nhập khẩu giữa hai bên.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai bên tranh thủ các ưu đãi thuế quan mà hiệp định đem lại.
Đẩy mạnh xuất nhập khẩu giữa hai nước.
Hai bên cũng cần thúc đẩy trao đổi đoàn doanh nghiệp, tổ chức hội chợ, triển lãm, diễn đàn doanh nghiệp ở cả hai nước.
Để xúc tiến thương mại, đầu tư, đẩy mạnh giao lưu nhân dân để tăng cường hiểu biết và hữu nghị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Quốc hội Việt Nam ủng hộ và sẵn sàng cùng với chính phủ.
Và các cơ quan hữu quan tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Kazakhstan hoạt động và phát triển tại Việt Nam.
Mong Nghị viện Kazakhstan trong phạm vi ảnh hưởng của mình tạo điều kiện cho doanh nghiệp Việt Nam hoạt động sản xuất.
Kinh doanh tại Kazakhstan.
Sau hội đàm, hai nhà lãnh đạo Quốc hội đã chủ trì cuộc họp báo thông báo về kết quả cuộc hội đàm.
Hai chủ tịch thống nhất trong thời gian tới, hai bên tiếp tục duy trì và tăng cường trao đổi đoàn cấp cao.
Cấp ủy ban và cơ quan phục vụ Quốc hội, phối hợp giám sát thực hiện các thỏa thuận hợp tác.
Chính phủ hai nước đã ký, hai bên cam kết duy trì và phát huy cơ chế tham vấn, phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương.
Như Liên minh Nghị viện Thế giới, Diễn đàn Nghị viện Châu Á Thái Bình Dương, Diễn đàn ASEP, MSIP.
Để trao đổi về các vấn đề hai bên cùng quan tâm.
Ngay sau cuộc họp báo, Chủ tịch Hạ viện Kazakhstan và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Kazakhstan.
Đã dự khán phiên họp tại hội trường Diên Hồng.